Cuối năm, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, Bộ Y tế vừa gửi yêu cầu đến các địa phương.
Cần tăng cường siết chặt các việc phòng chống dịch, tăng cường kiểm tra giám sát.
Nhất là đối với các đơn vị vận chuyển hành khách, các khu vực vui chơi giải trí.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là để xảy ra sơ suất gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ đây cho đến Tết Nguyên đán thì các khu vực vận chuyển hành khách như sân bay, nhà ga, bến xe.
Sẽ có lượng khách tăng dần lên vì nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Các địa phương cần bảo đảm công tác phòng dịch, thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Thực hiện đúng quy tắc an toàn phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Phun thuốc khử trùng trong khu vực nhà ga sẽ phải làm một cách nó thường xuyên hơn, làm tốt hơn nữa cái công tác vệ sinh môi trường khu vực nhà ga. Thì là được kiểm soát tốt hơn là xe khách từ bến xe nhiều cái nguồn, nhiều người sẽ không được kiểm soát chặt chẽ như ở ga tàu. Hành khách cho rằng đi xe khách.
Vẫn còn một số người chưa chấp hành quy định phòng dịch.
Chính vì thế, công tác kiểm tra, giám sát của đơn vị cũng cần được sát sao hơn, nhất là vào dịp cuối năm.
Bên cạnh đó, những khu vực vui chơi giải trí cũng sẽ là địa điểm dự báo lượng người tăng lên.
Nên không được chủ quan, lơ là.
Chính cái lúc này là chúng ta còn có thời gian để mà chuẩn bị, để mà ứng phó.
Trước khi nó xảy ra rồi thì sẽ không thể ứng phó được nữa.
Thì chính vì vậy mà đây là cái thời gian rất tốt để làm tốt công tác kiểm tra giám sát.
Và đặc biệt là đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền người dân.
Kiểm tra giám sát là việc của cơ quan chức năng, nhưng người dân cũng cần nâng cao ý thức phòng dịch.
Vì phòng dịch là để bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cộng đồng.